Thông tin về gương dũng cảm truy bắt tội phạm của Trung úy công an tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dù bị nhóm đối tượng sử dụng bình xịt hơi cay tấn công.
Thế nhưng Trung úy Trần Nhật Duy, cảnh sát khu vực công an phường 2 quận Tân Bình, tp Hcm.
Vẫn quyết tâm truy đuổi vượt lên khống chế đối tượng, không để cho các đối tượng có cơ hội trốn chạy.
Vụ việc xảy ra vào lúc 16 h ngày mười tháng 5, thời điểm này.
Trung úy Duy cùng với tổ công tác đang tuần tra địa bàn làm nhiệm vụ.
Thì phát hiện có ba đối tượng đi trên hai xe máy dạo quanh cửa hàng tiện ích trên phường 2 quận Tân Bình.
Nhận định các đối tượng có ý định trộm cắp xe.
Trung úy Duy đã điều khiển xe máy áp sát và ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính.
Nhưng đối tượng điều khiển xe hô hoán và dồ ga đâm thẳng xe vào Trung úy Duy làm cả hai xe ngã ra đường.
Trung úy Duy nhanh chóng đứng dậy truy bắt thì đã bị một đối tượng dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt.
Hai đối tượng bỏ chạy lên xe do đối tượng khác chờ sẵn tăng ga bỏ chạy về hướng đường Bạch Đằng.
Dù liên tục bị xịt hơi cay vào mặt, nhưng Trung úy Duy đã tiếp tục truy đuổi và đã khống chế quật ngã bắt giữ được đối tượng ngồi sau cùng.
Kiểm tra sơ bộ chiếc xe máy của các đối tượng bỏ lại tại hiện trường.
Cơ quan công an phát hiện xe gắn một biển dán ép ở bên ngoài, còn bên trong là một biển số khác.
Trong túi đối tượng mang theo có kìm cộng lực dài khoảng 40 cm.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Đinh Văn Vĩnh.
Sinh năm 1977, quê ở Thái Bình.
Vĩnh là đối tượng có 6 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và hiện cơ quan công an đang khẩn trương xác định được hai đối tượng còn lại để củng cố hồ sơ.
Xác minh lại nguồn gốc phương tiện đối tượng sử dụng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay, trưởng công an quận Tân Bình đã trao khen thưởng đột xuất cho Trung úy Trần Nhật Duy.
Vì đã có hành động dũng cảm, kiên quyết trấn áp tội phạm đến cùng.
Tạo được sự lan tỏa và hình ảnh đẹp của người công an nhân dân.
Hết mình vì sự bình yên của nhân dân.